Và trong một diễn biến khác, cùng ngày, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Nga đã sẵn sàng cử một phái đoàn tới thủ đô Minsk của Belarus để đàm phán với Ukraine.
Một ngày sau khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự tại miền đông Ukraine.
Phát biểu với các hãng tin Nga, ông Peskov nhấn mạnh Nga sẵn sàng cử tới Ukraine một phái đoàn.
Gồm các quan chức Bộ Quốc phòng và Ngoại giao nước này để đàm phán.
Theo ông Peskov, phi quân sự hóa là một phần thiết yếu trong việc chứng minh lập trường trung lập đó.
Điện Kremlin cũng thông báo Tổng thống Nga Vladimir Putin sẵn sàng thảo luận về khả năng cam kết trung lập của Kiev.
Trước đó, thì Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố ông sẵn sàng đàm phán để chấm dứt cuộc tấn công quân sự của Nga.
Với điều kiện được đảm bảo an ninh.
Và theo Tổng thống Zelensky, ông sẵn sàng đàm phán về khả năng có một cơ chế trung lập cho Ukraine.
Nhưng nhấn mạnh rằng đất nước của ông cần có sự đảm bảo.